Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành xét xử sơ thẩm bị cáo Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm trong vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land.
Vụ án này xảy ra từ năm 2010 đối với hành vi chuyển nhượng cổ phần tại PVP Land, gây thiệt hại cho PVP Land 87 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra liên tục trong 2 tuần trước khi tuyên án.
Trong phiên làm việc buổi sáng, sau khi kết thúc phần thủ tục, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố và giám sát quá trình xét xử tại phiên tòa đã đọc cáo trạng.
Bị cáo cùng bị truy tố về tội tham mô tài sản trong vụ án gồm Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC, Nguyễn Ngọc Sinh, nguyên Tổng Giám đốc PVP Land.
Đào Duy Phong, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVP Land. Lê Hòa Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng và Dịch vụ Mùng 1 tháng 5.
Nguyễn Thị Kim Thoa, cựu kế toán trưởng công ty mùng 1 tháng 5, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy, nghề môi giới, Thái Kiều Hương, nguyên phó tổng giám đốc công ty Việt San, Đinh Mạnh Thắng, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần Sông Đà Dầu Khí.
Theo cáo trạng, đầu năm 2010, bị cáo Lê Hòa Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng và Dịch vụ Mùng 1 tháng 5.
Có ý định muốn mua toàn bộ diện tích 9.584 m hai đất tại xã Mỹ Đình, nay là đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thuộc dự án xây dựng tổ hợp trung tâm thương mại, văn phòng cao cấp Nam Đàn Plaza của Công ty Cổ phần Dịch vụ Xuyên Thái Bình Dương.
Dưới hình thức mua toàn bộ 24 triệu cổ phần, tức là 100% của năm cổ đông sáng lập.
Trong số 5 cổ đông sáng lập, PVP Land sở hữu 12.120.000 cổ phần, chiếm.
Ngày 27 tháng 3 năm 2010, năm cổ đông sáng lập của công ty Xuyên Thái Bình Dương đã ký hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng.
Toàn bộ 24 triệu cổ phần sở hữu cho bị cáo Lê Hòa Bình với giá hơn 20 đồng một cổ phần.
Tương đương 52 triệu đồng một mét vuông đất dự án Nam Đàn Plaza.
Sau khi ký hợp đồng đặt cọc, Lê Hòa Bình đã tiến hành ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần.
Với bốn cổ đông sáng lập.
Của công ty Xuyên Thái Bình Dương theo giá như thỏa thuận.
Riêng giá trong hợp đồng chuyển nhượng của PVP Land chỉ là 13.578 đồng một cổ phần.
Tương đương 34 triệu đồng một mét vuông, khiến tổng giá trị hợp đồng là hơn 191 tỷ đồng.
Giảm hơn 87 tỷ đồng so với giá thỏa thuận ban đầu.
Với số tiền hơn 87 tỷ đồng tranh lệch này, các bị cáo đã chia nhau chiếm đoạt tổng số 49 tỷ đồng.
Trong đó, Trịnh Xuân Thanh đã chiếm đoạt 14 tỷ đồng, Đinh Mạnh Thắng đã chiếm đoạt 5 tỷ đồng.
Đào Duy Phong đã chiếm đoạt 8 tỷ đồng, Nguyễn Ngọc Sinh chiếm đoạt 2 tỷ đồng.
Đặng Sĩ Hùng, nguyên trưởng phòng kinh tế kế hoạch PVP Land đã mất, chiếm đoạt 20 tỷ đồng.
Khi trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử liên quan đến vụ chuyển nhượng cổ phần giá thấp hơn giá trị thật.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Đinh Mạnh Thắng khai chỉ đưa Thái Kiều Hương đến gặp Trịnh Xuân Thanh.
Và được cảm ơn 5 tỷ. Hương cũng nhờ Thắng chuyển cho Trịnh Xuân Thanh 14 tỷ.
Vào thời điểm sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án, Lê Hòa Bình cùng đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thắng đã trả lại 5 tỷ và đã truyền đạt lại cho Trịnh Xuân Thanh về việc này, và Thanh cũng đã chuyển trả lại tiền.
Phiên tòa dự kiến diễn ra liên tục trong 2 tuần trước khi tuyên án.